Chí chấp nhận thiệt hại một phần kinh tế để chống dịch. Nền kinh tế bị đặt trước những thách thức mới khi mọi nguồn lực trong nước được tập trung cho việc chống dịch. Trong khi đó, xuất nhập khẩu gặp khó khăn do tình hình dịch bệnh buộc Trung Quốc phải thắt chặt các hoạt động biên mậu. Lạng Sơn, những ngày sau Tết Nguyên đán Canh Tý, hàng dài xe chở nông sản, trong đó chủ yếu là thanh long, nằm chờ đợi tại cửa khẩu Tân Thanh. Anh Hùng chở thanh long từ Long An ra Lạng Sơn từ trước Tết. Dịch bệnh bất ngờ xảy ra, hàng hóa không xuất được, anh đành đón Tết trên xe hàng.
Vật vờ, xem điện thoại rồi lại nằm.
Cả ngày cứ như vậy. Nhưng buồn chán không phải là vấn đề lớn nhất với những lái xe như anh Hùng.
Cho mất 200.000 tiền ăn đi, với lại tiền bãi này 200.000 ngày đó, rồi tiền dầu máy lạnh chạy ngày 500. Ừ. Thế là tính từ hôm 30 Tết đến giờ là khoảng bao nhiêu? Thì cứ ngày tính tới, ngày 900 đi. Ngày 900. Ừ. Để giảm chi phí, 2-3 lái xe đã tụ lại thành một nhóm, sinh hoạt chung, tự nấu ăn bằng các bếp dã chiến như thế này.
Chi phí tốn kém mà không biết bao giờ hàng hóa mới xuất được.
Trong khi đó, quả thanh long càng để lâu càng xuống sắc, mất giá.
Càng lâu thì hàng nó càng xuống, nó càng xuống cấp, chứ không phải là nó còn giữ đẹp hoài vậy được.
Thì bây giờ cỡ nào cỡ, bây giờ cũng phải bảo quản hàng cho người ta, tới đâu hay tới đó.
Thời điểm hiện tại thì đây là một trong những cái nguy cấp mà liên quan đến cái dịch bệnh là còn đang diễn biến rất phức tạp.
Cho nên là cái việc thiệt hại đối với lại hàng hóa nông sản, nhất là những hoa quả nông sản do Việt Nam sản xuất.
Để xuất khẩu vào cái thị trường Trung Quốc sẽ dẫn đến những cái thiệt hại và ảnh hưởng lớn đến cái việc phát triển kinh tế.
Cũng như là phát triển sản xuất của.
Nông dân cũng như là các doanh nghiệp kinh doanh hàng hóa nông sản xuất khẩu qua địa bàn.
Đối lập với cảnh xe hàng nằm ùn ứ tại các bãi tập kết xe ở cửa khẩu là cảnh vắng vẻ tại các điểm làm thủ tục hải quan.
Mặc dù Hải quan Tân Thanh liên tục bố trí ứng trực, vừa chống dịch, vừa sẵn sàng làm thủ tục.
Nhưng tất cả vẫn phải phụ thuộc vào diễn biến tình hình thực tế của dịch bệnh.

Theo Bộ Công Thương, nhiều năm qua, xuất khẩu theo hình thức trao đổi cư dân tại các chợ biên giới.
Vẫn là phương thức xuất khẩu chủ yếu đối với một số chủng loại nông sản của Việt Nam.
Trong đó có thanh long và dưa hấu.
Vì vậy, quyết định kéo dài thời gian đóng cửa các chợ biên giới.
Và tiếp tục tạm dừng hoạt động trao đổi hàng hóa cư dân biên giới của chính quyền hai tỉnh Quảng Tây và Vân Nam.
Dự kiến sẽ gây ảnh hưởng không nhỏ tới việc xuất khẩu các loại nông sản này.
Cục xuất nhập khẩu Bộ Công Thương dự báo, nếu như dịch bệnh diễn ra trong vòng từ 1 đến 3 tháng.
Nông sản xuất khẩu qua biên giới chịu tác động giảm 600 đến 400 triệu đô la Mỹ.
Nếu dịch kéo dài trên 3 tháng thì sẽ bị tác động khoảng 800 triệu đô la Mỹ.
Nhìn bao quát các lĩnh vực kinh tế, chỉ số tăng trưởng GDP có thể thay đổi tùy vào diễn biến tình hình dịch bệnh.
Có kịch bản nếu như mà khống chế dịch trong quý 1 thì chúng ta sẽ có cái việc là tăng trưởng năm 2020 là 6,
Nếu mà chúng ta khống chế dịch trong quý 2 mới khống chế được thì cái tăng trưởng kinh tế của năm 2020 thì dự kiến là kịch bản 6,5.
Như vậy so với 6,8.
Nghị quyết Quốc hội giao Chính phủ thì chúng ta bị thấp rất nhiều.
Thấp 0,71% điểm đúng không ạ?
Đấy là vấn đề mà chúng ta như vậy.
Thì với kịch bản như vậy thì Thủ tướng cũng chỉ đạo làm sao có các giải pháp khác để bù đắp những vấn đề thua thiệt.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư dự báo những ngành ảnh hưởng trực tiếp do dịch COVID-19.
Gồm xuất nhập khẩu, du lịch, vận tải.
Những ngành lĩnh vực bị ảnh hưởng gián tiếp gồm sản xuất nông lâm nghiệp và thủy sản.
Sản xuất công nghiệp như sản xuất chế biến thực phẩm, công nghiệp điện điện tử.
Da dày, dệt may, thương mại nội địa, đầu tư, thu chi ngân sách, phát triển doanh nghiệp.
Khó khăn là thế, nhưng chính phủ khẳng định không thay đổi mục tiêu phát triển kinh tế xã hội năm 2020.
Vừa tập trung chống dịch, vừa kiên định mục tiêu ổn định kinh tế.
Để thực hiện được điều này, đòi hỏi quyết tâm và nỗ lực rất lớn của cả hệ thống chính trị.
Ngay trong tháng 2, Chính phủ đã ban hành nghị quyết phiên họp Chính phủ thường kỳ tháng 1 năm 2000.
Trong đó nêu rõ, Chính phủ thống nhất quan điểm chỉ đạo, điều hành là vừa thực hiện quyết liệt các giải pháp.
Phòng chống dịch bệnh COVID-19, vừa tiếp tục kiên định mục tiêu ổn định kinh tế vĩ mô.
Nỗ lực phấn đấu cao nhất để đạt được mục tiêu tăng trưởng và các chỉ tiêu kinh tế xã hội đề ra.
Chính phủ yêu cầu các bộ ngành địa phương thể hiện quyết tâm chính trị, khẩn trương triển khai quyết liệt.
Đồng bộ, hiệu quả các nhiệm vụ, giải pháp phát triển kinh tế xã hội năm 2020 với tinh thần chủ động.
Tích cực hơn, năng động, sáng tạo, nhạy bén hơn, có đối sách phù hợp, kịp thời để phòng chống dịch bệnh.
Và giảm thiểu, bù đắp được những thiệt hại do dịch bệnh gây ra trên các lĩnh vực.

Và các chính sách kinh tế vĩ mô khác nhằm kiểm soát lạm phát, duy trì ổn định kinh tế vĩ mô.
Ổn định thị trường tiền tệ và ngoại hối. Tiếp tục tập trung tín dụng cho các lĩnh vực ưu tiên sản xuất kinh doanh.
Chỉ đạo các tổ chức tín dụng thực hiện cơ cấu lại thời hạn trả nợ, miễn giảm lãi vay.
Giữ nguyên nhóm nợ, cho vay mới để ổn định sản xuất kinh doanh, hỗ trợ.
Tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp, người dân vay vốn bị thiệt hại do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Chỉ đạo của chính phủ đang tạo nên sự chuyển động lớn trong các bộ ngành địa phương.
Rõ ràng, cả hai nhiệm vụ tập trung chống dịch và ổn định kinh tế đều được khẩn trương nghiêm túc thực hiện.
Nhận được sự chung tay đồng lòng từ người dân. Không ai đứng ngoài cuộc trong tình huống cấp bách này. Tôi cũng nghe Thủ tướng nói là.
Mình phải coi như là chung tay đó, chung tay để mà chống dịch.
Thì mình chỉ nghe vậy thôi chứ còn bây giờ thì rõ ràng thì ở trên bảo sao thì mình dưới này mình cũng ráng mình làm theo.
Trong khi đó, về phía các doanh nghiệp, nhiều doanh nghiệp đã chủ động tìm cách thích ứng với tình hình mới.
Như doanh nghiệp này đã nhanh chóng tìm nguồn cung nguyên liệu đầu vào mới, chấp nhận giá tăng trong ngắn hạn.
Thay vì chờ đợi dịch bệnh lắng xuống để nối lại các đơn hàng từ Trung Quốc.
Còn doanh nghiệp xuất khẩu các sản phẩm nông sản này.
Ngay sau khi nắm được những thông tin xuất khẩu gặp khó do tình hình dịch bệnh.
Cũng đã xoay hướng tìm cách xuất khẩu sang các thị trường khác.
Đang bị chững lại do corona như này thì chắc chắn là phải tìm một thị trường mới. Dịch bệnh là bất khả kháng.
Ở thời điểm hiện tại, có thể nói, nền kinh tế nói chung và cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam nói riêng.
Đang trải qua giai đoạn khó khăn vô.
Tuy nhiên, với sự chung tay, có trách nhiệm của toàn xã hội và các quyết sách, cơ chế hỗ trợ kịp thời của chính phủ.
Chúng ta cùng tin tưởng kinh tế tiếp tục được ổn định, hoàn thành các mục tiêu đề ra.
Đến đây, thời lượng dành cho chương trình ngày hôm nay cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại